Đại hội đồng Liên minh Nghị viện Thế giới IPU lần thứ 144 diễn ra tại Bali, Indonesia đã nhất trí thông qua.
Nghị quyết hòa bình về cuộc xung đột tại Ukraine, tôn trọng luật pháp quốc tế, hiến chương Liên Hợp Quốc và toàn vẹn lãnh thổ.
Nghị quyết ghi nhận lo ngại rằng cuộc xung đột tại Ukraine đang đe dọa an ninh toàn cầu với những bất ổn kinh tế tiềm ẩn trong tương lai.
Đồng thời kêu gọi tất cả các nghị viện thành viên IPU hỗ trợ các nỗ lực giảm leo thang căng thẳng.
Nghị quyết cũng nhấn mạnh IPU như một nền tảng tiềm năng nhằm thúc đẩy hòa bình thông qua các cơ chế như nhóm chuyên trách của IPU.
Quy tụ các nghị sĩ đại diện cho các nhóm địa chính trị khác nhau tại IPU.
Cuối cùng, nghị quyết kêu gọi các nghị viện thành viên IPU tạo điều kiện hỗ trợ nhân đạo cho những người buộc chạy trốn khỏi khu xung đột này.
Đảm bảo sự tham gia đầy đủ và bình đẳng của phụ nữ vào các cuộc đối thoại hòa bình giữa nghị sĩ hai nước. Assalamualaikum warahmatullahi